Đối tượng Võ Công Minh, 28 tuổi, ở tỉnh Bình Phước đã bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt ngay sau đó. Trước đó, Võ Công Minh đặt mua giấy phép lái xe giả, căn cước công dân giả lên mạng xã hội tìm kiếm dịch vụ thuê xe ô tô tự lái và tìm đến thuê chiếm đoạt xe. Phòng Cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi còn làm rõ đường dây các đối tượng mua bán xe gian trên mạng.
Và đặt làm giấy tờ giả để sử dụng, mua bán gồm các đối tượng Trần Phương.
Thành phố Hà Nội, Bùi Ngọc Diệu Hương ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Người ta cũng biết là xe không giấy tờ và người ta cũng đồng ý mua theo cái giá không giấy tờ.
Cái giấy tờ đấy thì lại là một người khác làm chứ không phải là em làm.
Đây là một đường dây chuyên nghiệp liên tỉnh, hoạt động khép kín từ việc thuê đến làm giả giấy tờ rồi.
Đi mua bán trên mạng.
Bước đầu, đối tượng Võ Công Minh khai nhận được thực hiện trên 4 vụ.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Hôm nay, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành thông tư quy định về việc tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài cơ cấu lại thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ.
Nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn.
Theo đó, thông tư cho phép tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài cơ cấu lại.
Thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn trong hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và khách hàng gặp khó khăn trả nợ khoản vay phục vụ đời sống tiêu dùng.
Thời gian triển khai được thực hiện kể từ ngày 24 tháng 4 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Thông tư quy định các khoản nợ được cơ cấu thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ.
Là các khoản cho vay và cho thuê tài chính.
Ngân hàng Nhà nước trao quyền chủ động cho các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Trong việc xem xét đánh giá khó khăn của khách hàng để quyết định việc cơ cấu lại khoản nợ vay của khách hàng.
Thời gian cơ cấu lại thời hạn trả nợ do tổ chức tín dụng quyết định nhưng không vượt quá 12 tháng.
Kể từ ngày đến hạn của số dư nợ được cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Nhằm tiếp tục thực hiện chủ trương của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giảm lãi suất cho vay.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho nền kinh tế của Việt Nam.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành các quyết định điều chỉnh giảm các mức lãi suất điều hành.
Điều này có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với sự phục hồi và phát triển của các doanh nghiệp, người dân trong thời gian tới.
Nhiều tháng qua, công ty chế biến thực phẩm này đều phải duy trì hoạt động cầm chừng.
Trước đây mỗi ngày 5 đến 6 nghìn đơn thì nay chỉ còn khoảng 1.000 đơn một ngày.
Đơn hàng giảm, doanh số thấp khiến công ty càng áp lực về tài chính khi phải chi trả nhân công.
Chi phí sản xuất và vẫn phải phụ thuộc vào.
Tuy nhiên, từ ngày 3 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước đã quyết định điều chỉnh giảm các mức lãi suất từ 0,5 đến 1,5% một năm.
Đây có thể coi là tín hiệu vui đối với nhiều doanh nghiệp trong việc duy trì sản xuất, kinh doanh.
Thực ra cái tín hiệu này tôi nghĩ rất nhiều các doanh nghiệp vui mừng.
Thời gian vừa qua không chỉ là lo đơn hàng, không chỉ là lo công việc cho cán bộ công nhân viên.
Đảm bảo quyền lợi cán bộ công nhân viên mà còn lo cái gánh lãi suất ngân hàng.
Đấy là một gánh nặng rất lớn đối với các doanh nghiệp.
Thì thực ra thực sự là tôi.
Biết tin này thì tôi cảm thấy rất là mừng.
Và tôi nghĩ là rất nhiều các doanh nghiệp khác cũng rất mừng giống như tôi.
Với cái việc mà ngân hàng nhà nước giảm lãi suất điều hành.
Thì sẽ giúp cho các ngân hàng thương mại giảm thiểu các cái chi phí.
Trong quá trình tiếp cận dòng vốn cũng như là các giao dịch trên thị trường liên ngân hàng.
Và từ đó giúp các ngân hàng giảm bớt được các cái chi phí huy động vốn.
Và từ đó giảm cái lãi suất cho vay.
Nói cách khác là thông qua cái việc mà.
Giảm lãi suất điều hành.
Ngân hàng nhà nước đã trực tiếp và gián tiếp tác động tới cái mặt bằng lãi suất cho vay của các ngân hàng thương mại.
Và đây là một trong những cái mục tiêu cũng như ý nghĩa quan trọng nhất của quá trình liên kết này.
Có thể thấy, việc điều chỉnh giảm lãi suất điều hành sẽ hỗ trợ giảm áp lực tài chính.
Áp lực lãi suất đối với doanh nghiệp và người dân, nhất là những người đi vay, đặc biệt là vay ngắn hạn.
Qua đó, nhà đầu tư, doanh nghiệp, người dân sẵn sàng xuống tiền đầu tư sản xuất kinh doanh, tiêu dùng nhiều hơn.
Từ đó góp phần hỗ trợ phục hồi và thúc đẩy phát triển kinh tế trong bối cảnh còn nhiều khó khăn.
Đối với các doanh nghiệp và cá nhân như đã nói đó, khi mà các ngân hàng thương mại giảm bớt được các chi phí tiếp cận.
Kể cả cộng với quá trình mà họ giảm lãi suất huy động thì đồng thời là họ sẽ có nhiều cái dư địa hơn để giảm lãi suất cho vay.
Và điều này tương đương với cái việc mà các cái doanh nghiệp cũng như là các nhân khi tiếp cận dòng vốn ngân hàng.
Sẽ giảm bớt các chi phí vay vốn để từ đó giúp tăng sức cạnh tranh hoặc là tăng cái động lực đầu tư.
Và giảm bớt các cái chi phí trong quá trình tiếp cận vốn để giúp tăng trưởng kinh tế cũng như là tăng tiêu thụ hàng hóa.
Với quyết định điều chỉnh giảm lãi suất chủ chốt điều hành, phần nào thấy được sự điều hành chủ động, linh hoạt của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong thúc đẩy tăng trưởng tín dụng, tháo gỡ khó khăn, giúp đỡ doanh nghiệp.
Điều này không chỉ giúp doanh nghiệp có vốn hoạt động mà còn giúp những người dân có hoàn cảnh khó khăn có thêm cơ hội mua sắm hàng hóa.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương liền với ngày giải phóng miền Nam 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Kéo dài 5 ngày liên tục từ ngày 29 tháng 4 tới ngày 3 tháng 5. Dự báo là nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng cao.
Các bến xe, doanh nghiệp vận tải đường bộ, đường sắt, hàng không cho biết là đã xây dựng kế hoạch tăng chuyến phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong dịp này.
Theo kế hoạch, công ty cổ phần Bến xe Hà Nội sẽ bố trí tăng cường thêm 627 lượt xe tại ba bến xe Gia Lâm, Mỹ Đình và Giáp Bát.
Ngành đường sắt cũng đã sớm xây dựng phương án tăng tải trên tuyến Bắc Nam và các tàu, khu đoạn đến các địa điểm du lịch hút khách.
Trong đợt cao điểm này, bên cạnh duy trì chạy hàng ngày các đôi tàu khách thống nhất, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã yêu cầu các công ty vận tải tăng cường 52 đoàn tàu.
Đến các địa phương như Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Bình, Lào Cai, Hải Phòng, Đà Nẵng, Bình Định, Khánh Hòa.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, mặc dù hiện nay khắp các chợ, siêu thị, cửa hàng, điểm bán lẻ trái cây ở thành phố Hồ Chí Minh đang bày bán rất nhiều xoài với giá rẻ, nhưng sức tiêu thụ.
Vẫn thấp. Hiện các siêu thị đang giảm giá 50%
Mùa vụ xoài bắt đầu từ tháng 4 đến tháng 6, nhưng sản lượng xoài năm nay giảm 3 tới 4 tấn một hecta so với mọi năm, còn khoảng từ 8 tới 9 tấn một hecta do thời tiết không thuận lợi. Giá xoài năm nay cũng thấp hơn mọi năm, như xoài Đài Loan giá tại vườn.
Hiện chỉ 6.000 đồng một ký, giảm 50% so với cùng kỳ năm ngoái. Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam cho biết, xoài cá Hòa Lộc có vỏ mỏng nên khó xuất khẩu, giá thành cao, kén thị trường.
Doanh nghiệp chủ yếu xuất khẩu xoài cát Hòa Lộc qua những siêu thị ở Mỹ, châu Âu, Nhật Bản.
Hiện có một số doanh nghiệp ở Tiền Giang đông lạnh xoài cát Hòa Lộc để xuất khẩu, nhưng số lượng không nhiều. Mặt hàng này chủ yếu tiêu thụ nội địa.
Trước đây chủ yếu Cao Lãnh, Đồng Tháp trồng giống xoài này, sản lượng ít nên giá cao.
Ngày càng nhiều nơi trồng xoài cát Hòa Lộc nên sản lượng nhiều, giá rẻ.
Nhiều báo cáo của các tổ chức nước ngoài liên tục chỉ ra số lượng người giàu của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, Việt Nam nói chung đang tăng nhanh và dự báo là sẽ tiếp tục đi lên trong thời gian tới.
Báo cáo thành phố giàu có nhất thế giới năm 2023 do công ty tư vấn di cư đầu tư Henley Partners và New World Wealth công bố mới đây cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có 7.700 người có tài sản trên 1 triệu đô la Mỹ.
Người có tài sản từ 100 triệu đô la Mỹ và 3 tỷ phú đô la Mỹ.
Theo báo cáo, danh sách top 10 thành phố chứng kiến tốc độ tăng dân số siêu giàu nhanh nhất thế giới trong thập niên qua, thì thành phố Hồ Chí Minh đứng vị trí thứ 9 khi có số triệu phú đô la Mỹ tăng 82.
Trong danh sách chung, Thành phố Hồ Chí Minh đứng 67 trên 97 thành phố giàu có nhất thế giới.
Quý 1 năm 2023, VN Index tăng 5,71% so với cuối năm 2022.
Vốn hóa thị trường cổ phiếu đạt gần 5.400 tỷ đồng, tăng 3,3.
3% so với cuối năm 2022.
Điều này khiến tài sản của nhiều tỷ phú sụt giảm nhưng vẫn giữ vị trí người giàu có nhất trên sàn chứng khoán Việt.
Trong đó, có 6 tỷ phú đô la Mỹ của Việt Nam tiếp tục được ghi nhận trong danh sách những người giàu nhất thế giới do tạp chí Forbes Mỹ công bố đầu tháng.
Tổng giám đốc Vietjet Air Nguyễn Thị Phương Thảo, Chủ tịch tập đoàn Vingroup Phạm Nhật Vượng, Chủ tịch tập đoàn Hòa Phát Trần Đình Long.
Chủ tịch Techcombank Hồ Hùng Anh.
Chủ tịch Masan Group.
Nguyễn Đăng Quang.
Và Chủ tịch Tập đoàn ô tô Trường Hải Thaco Group Trần Bá Dương.
Dữ liệu của Hiệp hội Môi giới Bất động sản Việt Nam cho thấy.
Quý 2 năm 2013, nguồn cung nhà ở sẽ có sự thay đổi.
Riêng phân khúc bất động sản nhà ở sẽ có khoảng 27.500 sản phẩm.
Ghi nhận trong quý 1 năm 2023, nguồn cung ra thị trường bất động sản nhà ở đạt khoảng hơn 25.000 sản phẩm ở tất cả các phân khúc.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh có 5 dự án.
Được Sở Xây dựng xác nhận đủ điều kiện được bán cho thuê mua nhà ở hình thành trong tương lai.
Hội môi giới cũng cho biết, tỷ lệ tiêu thụ chung của toàn thị trường trong quý 1 năm 2023 đạt khoảng 11.
Tương đương hơn 2.700 giao dịch, bằng 50% cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý, lượng tìm kiếm và mua bán căn hộ chung cư tăng mạnh kể từ đầu tháng 3 ở cả thị trường sơ cấp và thứ cấp.
Sang quý 2 năm 2023, Hội môi giới bất động sản Việt Nam dự báo nguồn cung bất động sản nhà ở sẽ được khơi thông.
Nhưng số lượng không nhiều. Tuy nhiên, sẽ được cải thiện hơn so với quý 1.
Riêng phân khúc bất động sản nhà ở, dự kiến sẽ có khoảng 27.500 sản phẩm được chào bán trên thị trường.
Lực cầu nhà ở tiếp tục trong bối cảnh tăng trưởng kinh tế ổn định, tốc độ đô thị hóa và phát triển hạ tầng nhanh.
Nhưng nhu cầu có thể giảm do thu nhập giảm, lãi suất cao và giá nhà quá cao.
Dự kiến tỷ lệ hấp thụ riêng đối với phân khúc bất động sản nhà ở đạt khoảng 15.
Sau thời gian niêm yết mức.
Lãi huy động cao thì theo khảo sát cho thấy biểu lãi suất niêm yết vào sáng ngày 24 tháng 4.
Cho thấy chỉ còn hai ngân hàng còn áp dụng mức lãi suất huy động là trên 9% một năm.
Cụ thể, ABBank đang áp dụng mức 9,2% một năm cho kỳ hạn từ 15 tháng trở lên.
Theo hình thức gửi tiền online, lĩnh lãi cuối kỳ.
Ngân hàng này cũng đang áp dụng mức lãi suất 9% cho kỳ hạn 13 tháng.
Mức lãi suất 9% cũng được áp dụng cho các khách hàng gửi tiền tại quầy.
Nhận lãi cuối kỳ tại các kỳ hạn từ 18 tháng trở lên.
OCB đang niêm yết mức lãi suất 9,1% một năm cho các kỳ hạn gửi từ 13 tháng trở lên.
Theo hình thức gửi tiền trực tuyến, nhận lãi cuối kỳ.
Trong khi với hình thức gửi tiền tại quầy, mức lãi suất cao nhất được áp dụng là 9%.
Dành cho các khoản tiền gửi từ 18 tháng trở lên, nhận lãi cuối kỳ.
Trước đó, hồi giữa tháng 1, hầu hết các ngân hàng đều niêm yết lãi suất cao nhất.
Ở mức trên 9% một năm, trừ nhóm Big 4.
Lãi suất huy động tại các ngân hàng đã giảm rất nhanh.
Trong những tuần gần đây.
Các đợt giảm mạnh nhất diễn ra sau hai lần giảm lãi suất điều hành của Ngân hàng Nhà nước.
Vào ngày 15 tháng 3 và 3 tháng 4.
So với mức đỉnh điểm ghi nhận hồi giữa tháng 1.
Lãi suất huy động niêm yết tại các ngân hàng đã giảm 0,5 đến 1,5% ở tất cả kỳ hạn.
Sở Nội vụ Tp Hcm vừa có thông báo tuyển dụng gần 400 công chức năm 2022.
Người trúng tuyển làm việc tại các sở ngành và Ủy ban Nhân dân các quận.
Tổng số lượng biên chế công chức cần tuyển làm việc tại các phòng.
Ban đơn vị thuộc các sở ngành thành phố, Ủy ban nhân dân các quận huyện là 140.
Tổng số lượng biên chế công chức cần tuyển tại phường thuộc Ủy ban nhân dân các quận là 240.
Thời gian nhận hồ sơ từ ngày 25 tháng 4 đến 17 giờ ngày 25 tháng 5.
Gửi đăng ký dự tuyển công chức nộp trực tiếp trong giờ hành chính.
Trừ thứ Bảy và Chủ nhật.
Hoặc gửi theo đường bưu chính đến cơ quan có nhu cầu tuyển dụng vị trí muốn ứng tuyển.
Thi tuyển công chức được thực hiện theo hai vòng thi.
Phần thứ nhất, thi kiểm tra kiến thức, năng lực chung với hình thức thi trắc nghiệm trên máy tính.
Phần thứ hai thi môn nghiệp vụ chuyên ngành dưới hình thức thi viết.
Nội dung thi là kiểm tra kiến thức về chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật về ngành, lĩnh vực tuyển dụng.
Kỹ năng thực thi công vụ của người dự tuyển theo yêu cầu của vị trí việc làm cần tuyển.
Phú Vinh là xã miền núi của huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Với phần lớn là người dân sinh sống bằng nghề sản xuất nông nghiệp.
Những năm qua, mô hình trồng chuối cấy mô mang lại hiệu quả.
Và góp phần nâng cao đời sống của nông dân.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên An ninh TV Đồng Nai.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam.
Cũng như các hộ gia đình khác tại địa phương, anh Nguyễn Chí Tâm, từ việc trồng các loại cây khác.
Đã chuyển dần sang mô hình trồng chuối cấy mô được hơn 4 năm nay.
Vườn chuối rộng đến 20 hecta, trong đó có 4 hecta đất nhà, còn lại là đất thuê.
Chuối cái mô là loại cây dễ trồng, nhưng đòi hỏi kỹ thuật chăm sóc phải cao.
Để trái chuối đạt yêu cầu xuất khẩu.
Nông dân phải thường xuyên theo dõi để phát hiện và phòng bệnh kịp thời.
Với hơn 4 năm tích lũy kinh nghiệm, anh Tâm không gặp khó khăn trong việc chăm sóc cây chuối cây mô.
Giá cả vài năm qua, nhất là năm nay ổn định nên anh rất phấn khởi.
Là chủ động.
Về cái kỹ thuật là chúng tôi đã làm nhiều năm rồi.
Thì biết là kỹ thuật nó là như vậy thì đã ổn định về kỹ thuật.
Còn quan trọng là bên cái đầu ra, là hy vọng là được cái đầu ra như mọi năm, như năm nay.
Như năm nay là rất là tốt, giá cả rất ổn định, bà con rất phấn khởi.
Chi phí trồng chuối cái mô giá cao khoảng 180 triệu đồng đến 200 triệu đồng một hecta.
Bù lại, do được trồng chuối theo phương pháp cấy mô nên năng suất tương đối cao.
Bình quân mỗi năm, vườn chuối nhà anh Tâm cho năng suất trung bình 55 tấn một hecta.
Với giá chuối từ 12.000 đến 14.000 đồng một kg, sau khi trừ chi phí đầu tư, anh có lợi nhuận khoảng 250 triệu đồng một hecta.
Điều quan tâm lớn của các nông dân cũng như anh Tâm là điểm thu mua ổn định cũng đã được giải quyết trong những năm gần đây.
Tôi thấy cái cây chuối này mang lại lợi nhuận là ổn định cho nông dân.
Tuy rằng là đầu tư nguồn vốn nó cao nhưng mà lợi nhuận thì nó cũng có lợi nhuận cho nông dân rất phấn khởi, là ổn định một là một.
Ví dụ bỏ ra một thì cũng giá cả như thế như mọi năm 3 năm nay thì nó cũng là một lời một đấy.
Cái đầu ra ở đây mấy năm trước mình cũng phải lo lắng đầu ra tại vì đầu mối ở Trảng Bom về.
Còn như 2 năm nay thì tại địa phương Định Quán mình đã có nhiều điểm thu mua.
Thời gian qua, nông dân ở xã Phú Vinh đã mạnh dạn chuyển đổi sang các loại cây trồng có năng suất và hiệu quả kinh tế cao như mít, bưởi, sầu riêng.
Trong đó có mô hình trồng chuối cây mô, nhiều người đã trồng loại cây này.
Hiện xã đã quy hoạch vùng trồng chuối cây mô với diện tích hơn 200 hecta đang cho thu hoạch.
Theo đó, cây chuối được canh tác theo hướng công nghiệp, cho ra trái đồng loạt sau 10 tháng trồng và chăm sóc.
Xã Phú Vinh cũng xác định chuối cây mô là sản phẩm.
Nghiệp chủ lực của địa phương và đã xây dựng kế hoạch cụ thể để hỗ trợ giúp bà con an tâm canh tác.
Ủy ban xã và Hội nông dân xã đã xây dựng cái kế hoạch liên kết cùng với bà con nông dân, cho bà con đăng ký.
Thứ nhất là có hướng thành lập cái tổ hợp tác về cây chuối cây mô.
Cái thứ hai là thực hiện cái đề án phát triển nông nghiệp của huyện Định Quán.
Giai đoạn 2020-2025 thì trong đó là năm 2023 đối với địa bàn xã Phú Vinh sẽ đăng ký cho bà con.
Thứ nhất là tham gia cái tổ hợp tác.
Cái thứ hai là tham gia cái liên kết sản xuất, thực hiện vào cái đề án.
Hiện nay, nhiều nông dân tại xã Phú Vinh đã liên kết sản xuất với doanh nghiệp thu mua, nhờ đó đảm bảo đầu ra.
Các hộ tham gia chuỗi liên kết cũng được hướng dẫn quy trình sản xuất để tăng năng suất, chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh thị trường trong nước, sản phẩm chuối cây mô còn được xuất khẩu sang thị trường các nước như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia.
Mô hình trồng chuối cây mô đang góp chuyển đổi cơ cấu cây trồng tại xã Phú Vinh, đồng thời nâng cao đời sống cho bà con nông dân.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.